Tại trụ sở UNESCO ở thủ đô Paris của Pháp, Đại sứ Phạm Sanh Châu, trợ lý Bộ trưởng Ngoại giao.
Đặc phái viên của Thủ tướng về các vấn đề UNESCO đã có phần trình bày và trả lời phỏng vấn.
Để tranh cử vị trí tổng giám đốc của tổ chức quốc tế này cho nhiệm kỳ 4 năm tới.
Diễn ra trong 2 ngày 26 và 27 tháng 4, các cuộc phỏng vấn 9 ứng cử viên được tổ chức.
Tại phiên họp toàn thể trong khuôn khổ của kỳ họp lần thứ 201 của Hội đồng chấp hành.
Của Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO.
Quá trình trình bày và phỏng vấn bằng tiếng Anh hoặc tiếng Pháp được truyền trực tiếp.
Qua website của UNESCO để toàn thế giới theo dõi.
Mở đầu phần trình bày 10 phút, Đại sứ Phạm Sanh Châu bày tỏ lòng cảm ơn sâu sắc tới Đảng.
Nhà nước, chính phủ và nhân dân đã lựa chọn ông làm đại diện đầu tiên của Việt Nam.
Ra tranh cử cho vị trí tổng giám đốc của UNESCO.
Ông cho rằng đây là niềm vinh dự lớn để có cơ hội tăng cường sự đóng góp của Việt Nam.
Cho sự phát triển của tổ chức này trong thời gian tới.
Theo đại sứ Phạm Sanh Châu, nếu được bầu làm Tổng giám đốc UNESCO.
Ông sẽ thực hiện ba tầm nhìn chiến lược gồm thúc đẩy hòa bình, đổi mới, mở rộng tuyên truyền thông tin.
Mục đích là để tăng cường vai trò cũng như vị thế và uy tín của UNESCO trong 4 năm tới.
Trong suốt 90 phút, Đại sứ Phạm Tranh Châu đã thể hiện sự tự tin, khả năng thuyết phục cao.
Về chương trình hành động nhằm đưa UNESCO trở thành một ngôi nhà chung năng động, đoàn kết và hạnh phúc hơn.
Đóng góp hết khả năng để thực hiện những mục tiêu cao cả của tổ chức này.